Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam của Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Lào.
Sạ Lầm Say Cô Mạ Xít, Bộ Ngoại giao Việt Nam và Bộ Ngoại giao Lào đã tiến hành hội thảo.
Về công tác ngoại giao kinh tế của Việt Nam và Lào trong tình hình mới.
Thực tiễn và bài học kinh nghiệm với sự tham dự của lãnh đạo ngoại giao hai nước.
Đây là lần đầu tiên Bộ Ngoại giao Việt Nam và Lào tổ chức hội thảo về công tác ngoại giao kinh tế.
Hai bên nhất trí cho rằng sáng kiến này có ý nghĩa quan trọng trong bối cảnh kinh tế thế giới.
Và khu vực đang chứng kiến nhiều chuyển biến sâu sắc, phức tạp và cả hai nước đều đang tích cực.
Triển khai chính sách hội nhập quốc tế và khu vực toàn diện sâu rộng.
Bên cạnh những tiềm năng và cơ hội, hai bên cũng chỉ ra những thách thức với công tác ngoại giao.
Kinh tế hai nước trong thời gian tới, cụ thể như sức ép về việc tăng cường kim ngạch thương mại.
Và cải thiện chất lượng đầu tư song phương, phối hợp đàm phán và tham gia các hiệp định thương mại thế hệ mới.
Hai bên nhất trí sẽ cụ thể hóa các nội dung trao đổi trong chương trình hành động về hợp tác giữa.
Bộ Ngoại giao Việt Nam và Bộ Ngoại giao Lào về thúc đẩy hơn nữa ngoại giao kinh tế trong giai đoạn mới.